Qua khảo sát các doanh nghiệp trên địa bàn, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng cho biết.
Năm nay, tiền thưởng Tết Dương lịch 2019 và Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đạt mức cao.
Cụ thể, đối với các doanh nghiệp FDI ngoài khu công nghiệp, tiền thưởng Tết Dương lịch 2019 cao nhất là 209 triệu đồng.
Thấp nhất là 30.000 đồng.
Các công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên do nhà nước giữ 100% vốn điều lệ.
Tiền thưởng Tết dương lịch cao nhất là 49 triệu đồng.
Tiền thưởng Tết Nguyên đán Canh Tý ở các doanh nghiệp nhỏ thưởng cao nhất là 96 triệu đồng, thấp nhất là 150.000 đồng.
Lập kỷ lục về tiền thưởng Tết âm lịch năm nay là doanh nghiệp nhỏ trong khu công nghiệp.
mức thưởng cao nhất là chín trăm hai mươi tám triệu đồng thấp nhất là ba năm triệu đồng bình quân là trên mười bốn năm triệu đồng
năm ngoái con số thưởng tết cao nhất thuộc về nhóm doanh nghiệp fdi với mức thưởng là trên bốn trăm mười một triệu đồng
Năm ngoái, con số thưởng Tết cao nhất thuộc về nhóm doanh nghiệp FDI với mức thưởng là trên 411 triệu đồng.